Túng đáng tiếc đã xảy ra và bởi thế, nâng cao năng lực và chất lượng hoạt động của các nhà xuất bản ở nước ta đã trở nên một yêu cầu thường trực. Xin kính chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, có thể khẳng định rằng xuất bản ở nước ta là một hoạt động xã hội vừa mang ý nghĩa phát triển văn hóa giáo dục, vừa mang ý nghĩa thực hiện các nhiệm vụ chính trị. Các nhà xuất bản nước ta thì là các đơn vị công lập hoạt động cùng với các đối tác liên kết. Tuy nhiên cũng có
Và câu hỏi đặt ra ở đây là liệu chúng ta có thể làm gì để nâng cao được chất lượng và năng lực hoạt động của các nhà xuất bản ở Việt Nam hiện nay?
Để tham gia trả lời câu hỏi này, chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách để cùng trao đổi và xin được trân trọng giới thiệu.
Trước hết có sự tham gia của bà Khúc Hoa Phượng, Giám đốc Tổng biên tập Nhà xuất bản Phụ nữ.
Và vị khách thứ hai tham gia trong cuộc trao đổi chúng tôi hôm nay là ông Nguyễn Kiểm, nguyên Cục trưởng Cục Xuất bản, nguyên Phó Chủ tịch Hội Xuất bản Việt Nam.
Thưa hai vị khách mời, có lẽ vấn đề đầu tiên mà chúng tôi muốn đưa ra để cùng trao đổi trong chương trình của Góc nhìn Văn hóa ngày hôm nay là cái đúng là vấn đề đầu tiên.
Tức là cái khía cạnh kinh tế của cái hoạt động xuất bản ở các nhà xuất bản nước ta hiện nay.
Theo tôi được biết, mỗi nhà xuất bản được phép thành lập có rất nhiều điều kiện, trong đó có một điều kiện là cái vốn pháp định ấy.
Hoặc là ta dùng một cái từ khác, cái vốn tối thiểu của một nhà xuất bản để đủ điều kiện thành lập là 5 tỷ.
Với số vốn như thế thì chắc là 2/3 nhà xuất bản ở Việt Nam phải đóng cửa.
Thế nhưng mà chúng ta thấy thực tế là vẫn tồn tại. Mà chúng ta biết rằng xuất bản là một ngành kinh doanh.
Trong khi anh không đủ vốn thì nó sẽ dẫn đến rất nhiều hệ lụy khác nhau mà ta đã thấy.
Thế thì câu chuyện đây là gì ạ, thưa ông?
Trách nhiệm và cái người vi phạm ở đây lại không phải nhà xuất bản.
Nó rất khó cho nhà xuất bản vì họ là một đơn vị của nhà nước.
Cho đến nay chúng ta đều hiểu như thế, hoặc của các tổ chức chính trị xã hội của nhà nước.
Thì cơ quan chủ quản phải có trách nhiệm cấp vốn.
Cho họ làm. Trách nhiệm không phải về họ, vì trong luật quy định rằng là nhà xuất bản là do cơ quan chủ quản đứng tên xin thành lập.
Chứ không phải họ tự sinh ra.
Tức là họ thực thi một cái tôn chỉ mục đích, cái chức năng nhiệm vụ của cơ quan chủ quản theo quy định của luật.
Như vậy tôi nghĩ rằng cái vốn 5 tỷ đó trước hết là tuy là thiện chí.
Nhưng xét cho cùng nó vẫn là chưa đến nơi đến chốn của cơ quan soạn thảo.
Cái quy định này và sự thực thi không nghiêm của chúng ta từ cơ quan chủ quản, cơ quan quản lý nhà nước.
Đến các cơ quan quản lý nhà nước tổng hợp khác như Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Đã không bố trí đúng theo tinh thần của văn bản nghị định của chính phủ.
Ở đây chúng ta đang vướng mắc về mô hình.
Nếu các nhà xuất bản đang hoạt động với rất nhiều các mô hình khác nhau.
Có nhà xuất bản thì hoạt động với mô hình trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Có nhà xuất bản thì hoạt động với mô hình đơn vị sự nghiệp có thu.
Có nhà xuất bản thì hoạt động với mô hình đơn vị sự nghiệp tự chủ chi thường xuyên.
Ví dụ như nhà xuất bản Phụ nữ thì chúng tôi đang hoạt động với mô hình là đơn vị tự chủ chi thường xuyên.
Theo Nghị định 43 và Nghị định 16.
Và khi chiểu cái luật xuất bản mà đề nghị chủ quản cấp vốn.
Thì người ta nói không có quy định của nhà nước nào cho điều này.
Bởi vì mô hình đơn vị tự chủ gọi là chi thường xuyên toàn bộ rồi.
Thì chúng ta sẽ tự lo tất cả những cái vấn đề về vốn cũng như về nhân sự.
Họ cho mình cái quyền tự chủ khá là rộng.
Thế thì tôi nghĩ rằng 5 tỷ đối với một nhà xuất bản.
Thực ra là một cái số vốn rất nhỏ, nó không nhiều.
Mà ở đây nó lại vướng mắc giữa cái chuyện là quy định của luật xuất bản như thế.
Nhưng còn cái luật liên quan nó sẽ chiểu theo như thế nào?
Rồi nó sẽ liên quan đến chuyện cả hiện nay quy định của Bộ Tài chính ra sao.
Quy định của cái mô hình hoạt động của nhà xuất bản để mà huy động nguồn vốn như thế nào.
Nó đang có cái sự vướng mắc ở đây.
Thì tôi nghĩ rằng với cái nguồn vốn 5 tỷ này.
Thì thực ra như chúng tôi là những người trong cuộc thì chúng tôi cũng không mong chờ.
Mặc dù nếu được thì nó cũng rất là tốt, nó tăng thêm cái nguồn vốn.
Và theo tôi biết thì lịch sử các nhà xuất bản thì thực ra từ thời bao cấp.
Chúng ta được nhà nước bao cấp, nhưng sau đó nhà nước không còn bao cấp nữa.
Thì các nhà xuất bản cũng đã phải tự chủ rất là nhiều rồi.
Và hầu như là họ tự chủ được về bộ máy, về nhân sự và về vốn.
Nhưng chúng ta tự chủ đến mức như thế nào?
Ví dụ có những nhà xuất bản thì họ tự chủ.
Với một cái mức rất là mạnh. Có những nhà xuất bản thì rất là khó khăn.
Thế thì ở đây để giải quyết được vấn đề vốn, tôi nghĩ rằng ngoài cái chuyện cấp vốn của chủ quản.
Cái đấy chỉ là một cái điều mà tôi nghĩ rằng có cũng tốt, không có thì chúng ta cũng chấp nhận.
Nhưng cái chính là chúng ta có quyết tâm để chúng ta làm một cái nhà xuất bản tử tế hay không.
Thưa bà Khúc Hoa Phượng, cái chuyện quyết tâm hay không quyết tâm ấy thì phải hỏi các nhà xuất bản mới biết.
Tuy nhiên với tư cách là một người quan sát khách quan thì tôi nhìn thấy trong thực tế thế này.
Chúng ta có 59, 60 nhà xuất bản. Thì những nhà xuất bản mà khẳng định được thương hiệu của mình ấy.
Thực sự là mạnh.
Theo như quan điểm bà vừa nói, chắc là đếm không quá số ngón trên hai bàn tay.
Cái số vốn 5 tỷ mà chúng ta đang nói thì thực ra nó không lớn đối với các đơn vị kinh doanh khác.
Tuy nhiên đối với kinh doanh xuất bản mà không đáp ứng đủ thì nó sẽ dẫn đến rất nhiều hệ lụy.
Tôi nghĩ là như thế thì sẽ phụ thuộc vào các cái nhà sách tư nhân.
Và cái điều ấy đã và đang xảy ra ở trên thực tế khi mà tôi liên lạc với ông Nguyễn Kiểm qua điện thoại.
Thì ông có nói một cái chi tiết mà tôi rất là chú ý.
Tức là hầu như các nhà xuất bản ở Việt Nam bây giờ ấy, là không tạo được cái bản sắc riêng cho mình.
Từ rất lâu rồi chúng ta khó khăn về con người, chúng ta khó khăn về nhận thức.
Chúng ta khó khăn về quan điểm phát triển xuất bản như thế nào.
Trong chính những nhà xuất bản đấy, trong những cái ngành chủ quản đấy có quan tâm không?
Và nhà nước cũng thực sự có quan tâm đến ngành xuất bản hay không.
Thì cái đấy là cái mà họ đang phải đối mặt.
Và đối mặt ở đây đối với chúng tôi thì.
Chúng tôi cũng chẳng ngồi để chờ được là ở trên cứu hay là một cái đấng siêu nhân nhiên nào đấy.
Mà thực sự là mỗi nhà xuất bản thì đều phải tự thân vận động thôi.
Và chính vì như vậy cho nên tôi vẫn đánh giá tất cả những nhà xuất bản mà chúng tôi.
Trong khối nhà nước mà chúng tôi được xếp vào cái hàng mà các anh nói là đếm trên đầu ngón tay đấy.
Đều phải lăn lộn và tự thân vận động.
Xuất phát từ cái mong muốn chủ quan của mình là mình thực sự mình phải sống được bằng nghề.
Và mình phải có cống hiến, có đóng góp như thế nào.
Một cách gọi là đàng hoàng tử tế.
Còn nếu mà thực sự khó khăn quá, chúng tôi cũng nghĩ rằng.
Ngả bài và sòng phẳng ra, khó khăn quá.
Có dám giải thể hay không?
Có dám sáp nhập hay không?
Và có dám cho chết hay không?
Điều đấy chúng ta sẽ phải tính với các cái đơn vị nhà nước.
Nhưng tôi nghĩ rằng nếu chúng ta làm quyết liệt cái phần đó.
Chúng ta cũng sẽ phải nghĩ đến những cái phần mà chúng ta muốn là chuyên ngành sâu.
Ví dụ những nhà xuất bản như là âm nhạc, những nhà xuất bản như thể thao.
Thì chúng ta sẽ làm như thế nào?
Để chúng ta có thể giáo dục cái đẹp, chúng ta có thể giáo dục được cái vấn đề về thể chất.
Hiện nay đang cực kỳ yếu ở Việt Nam.
Thì chúng ta sẽ phải đầu tư nguồn lực như thế nào đối với những nhà xuất bản chuyên ngành?
Còn đối với những nhà xuất bản tổng hợp, tôi nghĩ rằng nếu cho cơ chế chắc chắn người ta sẽ phát triển tốt.
Cầm trên tay một cuốn sách bây giờ, cái gương mặt của những đối tác nó lại rõ hơn là của nhà xuất bản.
Thì điều đó là điều cũng rất đáng phải suy nghĩ.
Phải có khát vọng. Chúng ta phải làm thế nào để các nhà xuất bản.
Từ giám đốc cho đến tổng biên tập, đến các anh chị em làm công tác phát hành.
Phải có khát vọng sống bằng nghề và đưa cái nhà xuất bản chúng ta có gương mặt riêng.
Để không trộn lẫn trên thị trường.
Và người ta nghe đến vấn đề này là phải đi tìm sách của nhà xuất bản này để đọc.
Chứ không phải đi tìm sách của các công ty sách liên kết.
Tôi xin có thêm một cái chia sẻ.
Tức là vấn đề về không có bản sắc như anh Hoài Nam nói.
Thì nó cũng sẽ liên quan đến vấn đề vốn đấy ạ.
Và vấn đề liên kết đấy ạ.
Bởi vì nếu mà các nhà xuất bản mà chúng ta không có vốn.
Nguồn nhân lực của chúng ta cũng eo uột và tụt hậu.
Thì chắc chắn khi chúng ta liên kết với đối tác tư nhân.
Thì như anh Kiểm nói, chúng ta sẽ thấy hình ảnh tư nhân nổi bật lên.
Vai trò của nhà xuất bản chỉ còn là cái phần mà biên tập và đưa ra một cái giấy phép.
Gọi là hợp lý hóa cái phần ra theo đúng luật thôi.
Chứ còn tất cả những cái vai trò từ tìm đầu vào.
Từ tìm đầu ra.
Từ đầu tư.
Vốn như thế nào thì là tư nhân làm.
Thì chắc chắn là nó sẽ ảnh hưởng đến cái chuyện mà bản sắc của đơn vị đấy rồi.
Cho nên tôi nghĩ rằng bản chất của cái hoạt động liên kết.
Hay xã hội hóa xuất bản nó không phải là xấu.
Nhưng nếu mà chúng ta không có cái sự gọi là bản thân các nhà xuất bản nhà nước.
Vươn lên để chúng ta giữ được một cái thế bình đẳng.
Một cái vai trò của chúng ta cũng là 50.
Thì chúng ta mới khẳng định được mình.
Còn nếu chúng ta không có thế, không có lực.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ không có bản sắc. Là một trong số ít những nhà xuất bản có khả năng tồn tại và phát triển bằng chính thực lực của mình. Về mặt công việc, nhà xuất bản Phụ Nữ luôn chủ trương ưu tiên cho sách.
Để đạt được kết quả như vậy.
Đòi hỏi cả một tập thể từ lãnh đạo đến các biên tập viên.
Phải hết sức năng động, bén nhạy, có trách nhiệm và có sự đam mê nghề nghiệp.
Sau đây là một vài chia sẻ.
Cùng với sự phát triển và cái sự chuyển dịch của cái xuất bản ấy.
Thì nhà xuất bản cũng nhận thấy là.
Cái sự cạnh tranh ngày càng khó khăn hơn.
Nghĩa là trước đây thì các nhà khá là chuyên biệt cho các cái lĩnh vực sách ấy.
Ví dụ như nhà xuất bản kỹ thuật thì làm sách về kỹ thuật chẳng hạn.
Nhà xuất bản Văn học thì nghiêng về văn học.
Nhưng mà hiện tại thì các nhà là làm khá phong phú vào các mảng đề tài.
Nhiều nhà cùng làm cái đề tài như nhà xuất bản Phụ Nữ.
Như thế có nghĩa là mình cũng vừa có cái cơ hội để mà tiếp cận với nhiều mảng đề tài.
Nhưng mà cũng có sự cạnh tranh.
Công việc của chúng tôi không chỉ là làm.
Xử lý bản thảo đơn thuần mà cần phải có mối quan hệ với cộng tác viên.
Và các cái công việc hậu kỳ sau khi mà sách ra rách ra.
Đối với sách nhà xuất bản sản xuất thì chúng tôi có quyền chủ động.
Trong việc khai thác nội dung bản thảo.
Còn đối với sách liên kết thì về mặt nội dung bản thảo.
Chúng tôi cũng có quyền từ chối không yên tập những bản thảo.
Mà mình thấy nội dung không đạt yêu cầu.
Tuy nhiên là chúng tôi sẽ không đi theo sát tất cả những cái quá trình.
Từ khai thác bản thảo đến biên tập rồi đến phát hành bản sách.
Thì chúng tôi không tham gia phát hành sách của đối tác liên kết.
Trong cái luật hiện hành của chúng ta thì không và chưa.
Chưa có cái sự thừa nhận cho xuất bản tư nhân được hoạt động như là một nhà xuất bản.
Mà chỉ ở cái vị thế của một đối tác liên kết thôi.
Và tất cả là do các nhà xuất bản chịu trách nhiệm về mặt pháp lý.
Chính vì thế mà tôi muốn nói tới một vấn đề tiếp theo ở đây.
Là cái người chịu trách nhiệm trong tất cả những câu chuyện.

Và tổng biên tập của nhà xuất bản.
Thế nhưng ở đây nó có một cái chuyện là.
Chúng ta biết ấy, trong số tất cả những nhà xuất bản mà đang tồn tại.
Đang hoạt động hiện nay ấy, thì cái người đứng đầu ấy.
Mà giống như là bà Khúc Thị A Phượng.
Từ một biên tập viên đi lên rồi rất là.
Có nhiều năm lăn lộn vật vã với cái ngành xuất bản ấy.
Thì thực ra hơi ít.
Rất nhiều người đứng đầu ở các nhà xuất bản là cán bộ chuyển ngang từ đâu về.
Họ không có chuyên môn xuất bản.
Họ không nắm được cái lịch sử ngành xuất bản.
Cũng như là những cái kiến thức về mặt chuyên môn.
Kỹ thuật, kỹ trị.
phải chăng đấy là một trong những yếu tố
Mà nó khiến nó dẫn đến tất cả những chuyện.
Mà như chúng ta vừa nói.
Thậm chí cả những cái vụ việc khác nữa.
Như là sách sai rồi sách lậu.
Vi phạm bản quyền, vân vân.
Và vân vân. Hiện nay trong quan niệm của nhiều cái cơ quan chủ quản.
Hoặc kể cả những cơ quan quản lý.
Vẫn điều ngang những cán bộ chính trị.
Hoặc những cán bộ chuyên môn.
Về làm xuất bản mà không coi đó là một nghề.
Cái nguy hiểm là.
Không coi nó là một nghề.
Anh phải có nghề anh mới tham gia làm nghề chứ.
Tôi xin kể một cái câu chuyện của một tư nhân.
Tức là của một cái tư nhân ở miền Nam.
Hai đứa con đang du học ở Anh.
Học nghề khác.
Nhưng khi ông ấy mở một cái nhà sách.
Thì ông bắt hai đứa con đi học xuất bản.
Ở nước Anh.
Để về sẽ tiếp thu cái cơ ngơi của ông ấy.
Như vậy, về phía nào đó.
chuẩn bị từ đào tạo
đến việc làm xuất bản

Đến cái nhìn cho tương lai rất xa.
Tư nhân người ta chăm chút.
Và nhìn xa hơn nhiều.
Cơ quan chủ quản của các nhà xuất bản nhà nước.
Và đấy là chính là yếu tố thành công của họ.
Chúng ta lúc nào cũng nói là.
Con người là yếu tố quyết định.
Là phải đào tạo bồi dưỡng thế này khác.
Nhưng đấy mới dừng lại.
Ở cái phát ngôn.
Còn tôi nghĩ nó chuyển thành nhận thức.
Như kiểu cái ông kia.
Bắt hai đứa con phải bỏ những chuyên ngành khác.
Để đi học xuất bản.
Để về tiếp thu cái cơ ngơi.
Mà ông đã bỏ cả cuộc đời.
Để gây dựng nên ấy.
Thì như thế.
Mà nó mới tồn tại được.
Nó mới phát triển được.
Chứ chúng ta cứ theo cái tư duy là.
Thôi còn 5 năm nữa.
Ông này không biết sắp xếp vào đâu.
Mà chuyển về làm xuất bản.
Hoặc ông này trẻ đây.
Cũng có một chút hiểu biết.
Nhưng mà giờ cũng không biết.
Sắp xếp như thế nào?
Thì tôi đưa về làm giám đốc nhà xuất bản.
Mà không cần biết là trước đó.
Có một ngày nào.
Tham gia các hoạt động.
Rồi xuất bản.
Hoặc quản lý doanh nghiệp.
Có nhiều người cho rằng là.
Ông cứ viết được một số tác phẩm.
Viết được một vài bài báo.
Thấy có khả năng viết lách.
Lại đưa về làm giám đốc nhà xuất bản.
Cũng không đúng.
Đối với Việt Nam.
Thì chúng ta sẽ phải nhìn nhận.
Cái vai trò của ngành xuất bản.
Nó sẽ phải đúng tầm.
Và thứ hai là cái sự quan tâm.
Của Đảng, Nhà nước.
Chúng ta đã thấy rất quan tâm.
Trước đó là có cái phần.
Về chỉ thị của Ban Bí thư.
Đối với ngành xuất bản.
Và đến bây giờ.
Chúng tôi vẫn coi cái chỉ thấy.
Thì đấy là một cái kim chỉ nam.
Cho ngành hoạt động.
Ngành xuất bản hoạt động.
Theo hướng hiện đại hóa.
Nhưng hiện nay thì nó cũng đã tiến.
Một bước nữa là đến vấn đề hội nhập rồi.
Nó sẽ có rất nhiều vấn đề.
Mà chúng ta phải đối mặt.
Ví dụ nếu chúng ta không có nền tảng.
Chúng ta không có bản sắc.
Chúng ta chắc chắn sẽ hòa tan.
Nếu có được một cái quy hoạch.
Ở tầm quốc gia.
Về chiến lược sách cho đất nước.
Trong những cái giai đoạn mới.
Đặc biệt là giai đoạn hội nhập.
Chúng ta sẽ dịch ra thế giới cái gì?
Chúng ta sẽ nhập từ thế giới cái gì?
Chúng ta sẽ đảm bảo được cái chuyện.
Không dám nói là cân bằng 50.
Giữa cái chuyện là xuất và nhập khẩu văn hóa.
Nhưng hiện nay là chúng ta đang nhập siêu văn hóa.
Điều đấy là điều cực kỳ đáng báo động.
Tức là một mặt chúng ta trang bị.
Những cái tri thức rất tốt từ nước ngoài.
Nhưng một mặt thì chúng ta không có.
Cái sự quảng bá cho tri thức ở trong nước.
Thì bản thân trong nước chúng ta không biết.
Đến văn hóa của chúng ta.
Và đến khi mà chúng ta muốn ra ngoài.
Cũng rất khó để làm điều đó.
Thì tôi nghĩ rằng nó phải ở một cái tầm quốc gia.
Chúng ta phải có một cái chiến lược.
Về tri thức, chiến lược về văn hóa.
Chiến lược về ngành xuất bản, ngành sách như thế nào.
Với tất cả những gì mà các vị đã chia sẻ.
Quan điểm của mình từ đầu cuộc trao đổi đến giờ.
Về hoạt động của các nhà xuất bản.
Ở Việt Nam hiện nay.
Thì cái giải pháp trước mắt.
Tôi nói trước mắt, tôi chưa nói lâu dài.
Có thể đưa ra để tháo gỡ.
Tình hình khó khăn này là gì ạ?
Trước hết là phải.
Một cái văn bản.
Bắt buộc thực hiện.
và có tính
Tức là ít nhất nó phải ở cấp nghị định.
Bởi vì chúng ta vừa mới sửa luật.
Năm 2012 thì không thể sửa nữa.
Nhưng mà trên tinh thần.
Của cái luật 2012 đấy.
Cái nghị định nó đã đưa ra.
Được những cái vấn đề gì.
Thì tôi nghĩ rằng.
Cái nghị định hướng dẫn thi hành ấy.
Là chưa đáp ứng được cái nhu cầu.
Phát triển theo đánh giá.
Của bản thân tôi.
Tức là những cái điểm cơ bản nhất.
Mà ngành xuất bản cần được hỗ trợ.
Đó là quy định trong có một.
Đó là điều 7.
Của luật xuất bản năm 2000.
Trong đó quy định rất rõ.
Về hỗ trợ mua bản quyền.
Từ nước ngoài.
Để chúng ta tiếp thu văn hóa.
Tinh hoa văn hóa thế giới.
Và hỗ trợ tiền để dịch.
Quảng bá các tác phẩm Việt Nam.
Ra nước ngoài.
Thì vật vã nhiều năm.
Chúng ta vẫn chưa đưa ra được.
Một cái văn bản.
Có hiệu lực pháp lý cao.
Tôi nghĩ rằng là.
Thực thi luật.
Hoàn chỉnh các cái văn bản.
Quy định của cái luật.
Và ở cái cấp quốc gia.
Phải có một chiến lược phát triển về sách.
Thì ít nhất.
Đấy là nói về phía nhà nước và xã hội.
Có thể nói rằng.
Sau khi mà luật xuất bản ra đời.
Và sửa đổi lần thứ hai rồi.
gần đây nhất là năm hai nghìn mười hai
Thì cũng đã 6 năm.
Và ở thời điểm này khi nhìn lại hoạt động.
Các nhà xuất bản công lập.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Cái mà chúng ta đạt được ấy.
Thì cũng nhiều.
Nhưng mà tất cả những cái.
Nhìn ở trên bề rộng ấy.
Thì rõ ràng là có rất nhiều điều mà.
Cần phải nhìn lại.
Cần phải kiểm điểm.
Cần phải được điều chỉnh và khắc phục.
Cái khó khăn đặt ra đối với các nhà xuất bản.
Công lập của chúng ta hiện nay.
Trong cái thời hiện đại hóa.
Cái thời mở cửa.
Cái thời của cuộc cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư ấy.
Thì rõ ràng đang trồng chất.
Và điều ấy thì ngoài cái chuyện.
Như là bà Khúc Thị Bá Phượng đã nhiều lần nhấn mạnh.
Cái sự năng động tích cực của mỗi nhà xuất bản.
Trong việc nhìn nhận lại mình ấy.
Thì đòi hỏi rất nhiều ở cái cơ chế.
Ở những cái văn bản pháp quy.
Phải được biên soạn.
Một cách khoa học, hợp lý.
Phù hợp với thực tế.
Và phải được đưa vào thực tế một cách thật là rành mạch.
Tôi hy vọng rằng với tất cả những cái.
Điều kiện mà chúng ta có thể đáp ứng được ấy.
Thì tình hình nó sẽ tốt lên.
Và chúng ta trông đợi nhiều hơn.
Vào cái tương lai của ngành xuất bản Việt Nam.
Giống như là tôi nói ở phần đề dẫn ấy.
Nó không chỉ là.
thực hiện các nhiệm vụ chính trị
Mà nó còn tham gia một cách tích cực.
Vào sự phát triển văn hóa giáo dục của cả nước.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
hẹn gặp lại